Chính phủ vừa ban hành nghị quyết thông qua dự án nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu và mỡ nhờn đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Như vậy, Chính phủ quyết nghị thông qua để trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội dự án nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu mỡ nhờn đến hết ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn.
Theo đề nghị của Bộ Tài chính.
Theo đó, Bộ Tài chính đề nghị giảm mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng là 2.000 đồng một lít.
Dầu diesel, dầu ma rút, dầu nhờn là 1.000 đồng một lít, mỡ nhờn là 1.000 đồng một kg, dầu hỏa là 700 đồng một lít.
Đồng thời, Bộ Tài chính đề nghị nghị quyết có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2025.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022, dự kiến với việc điều chỉnh giảm mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng dầu, mỡ nhờn, số thu thuế bảo vệ môi trường đối với các mặt hàng trên.
Tính trên cơ sở sản lượng tiêu thụ xăng dầu mỡ nhờn năm 2019 sẽ giảm khoảng 29.035 tỷ đồng một năm.
Từ đó tác động làm giảm thu ngân sách nhà nước.